Thông tin khởi tố điều tra vụ hai luật sư bị hành hung tại Chương Mỹ, Hà Nội.
Liên quan đến vụ hai luật sư bị hành hung xảy ra vào ngày 3 tháng 11 năm 2015.
Tại thôn Lũng Vị, xã Đông Phương Yên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đã quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe người khác.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 11.
Hai luật sư Trần Thu Nam và Lê Văn Luân có buổi làm việc với bà Đỗ Thị Mai.
Tại thôn Đông Cựu, xã Đông Phương Yên, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Liên quan đến việc con trai bà Mai là Đỗ Đăng Dư bị đánh chết tại trại tạm giam.
Sau khi làm việc xong và ra khỏi nhà bà Đỗ Thị Mai.
Hai luật sư Trần Thu Nam và Lê Văn Luân đã bị một nhóm thanh niên người hành hung gây thương tích.
Bước đầu điều tra, cơ quan công an xác minh làm rõ 8 đối tượng tham gia hành hung hai luật sư.
Qua quá trình đấu tranh khai thác ban đầu, các đối tượng khai nhận.
Nguyên nhân dẫn đến việc hành hung hai luật sư trên là do nhóm này bị xe ô tô 4 chỗ.
Trên xe có chở hai luật sư, phóng nhanh, bắn bụi bẩn lên người.
Nên các đối tượng đuổi theo đón đợi rồi hành hung.